Thành ủy Hà Nội đã tổ chức buổi cung cấp thông tin báo chí. Theo đó, thành phố Hà Nội sẽ tập trung chỉnh trang đô thị phục vụ Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Dịp Tết Nguyên đán, Hà Nội sẽ trang trí tại 7 công viên, 9 vườn hoa, các chủng loại cây như đào, quất, hoa tươi.
Ngoài ra các công viên còn được trang trí khánh tiết, cờ, đèn trang trí các loại, băng rôn biểu ngữ với nội dung mừng Đảng, mừng xuân.
Đặc biệt tại công viên Thống Nhất có trang trí các linh vật biểu tượng 12 con giáp bằng cây hoa nghệ thuật.
Tại các tuyến đường phố chính sẽ trang trí theo mẫu mã mới bằng các khay hoa, giỏ hoa treo.
Theo ông Hoàng Cao Thắng, Phó Giám đốc Sở Xây dựng Hà Nội, công tác chỉnh trang trang trí đô thị phục vụ Tết Nguyên đán được thực hiện bằng rất nhiều nguồn, trong đó ngân sách thành phố dự kiến chi ra khoảng 19 tỷ đồng.